Một thông tin đáng chú ý khác vào sáng ngày hôm nay, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Có 31 học sinh của trường tiểu học Lý Tự Trọng, thị trấn Buôn Chấp có biểu hiện bị ngộ độc sau khi nhận quả bóng bay từ người lạ trước cổng trường.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 3 có 4 người lạ mặt đứng trước cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng và phát bóng bay cho học sinh.
Khi bảo vệ phát hiện, nhóm người này liền rời khỏi trường.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, nhiều học sinh tại trường bắt đầu có biểu hiện chóng mặt, đau đầu, đau bụng, buồn nôn.
Nhà trường đã đưa các em về phòng y tế và báo chính quyền địa phương, công an thị trấn, trạm y tế thị trấn để xử lý.
Tổng số học sinh có biểu hiện ngộ độc là 31 em, trong đó có 18 em được chăm sóc điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Krông Anna, 13 em đang được theo dõi tại nhà.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.